Chiều nay, dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu điều hành phiên họp Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019.
Các đại biểu cho rằng hiện nay có rất nhiều bất cập chung quanh công tác xây dựng luật pháp lệnh cần được khắc phục.
Theo các đại biểu, tờ trình công tác xây dựng chương trình luật và pháp lệnh đã đánh giá đầy đủ toàn diện các kết quả đạt được cũng như nêu bật những bất cập, hạn chế còn tồn tại trong nhiều năm qua chưa được khắc phục triệt để như tính dự báo không cao, tính gối đầu cho các năm sau thấp, tình trạng lùi, rút hoặc bổ sung luật còn nhiều.
Hiện nay, Chính phủ đang triển khai xây dựng đề án tập trung tích tụ đất đai phục vụ thu hút đầu tư sản xuất nông nghiệp tập.

Chính là ở khâu tiếp thu, chỉnh lý luật trình Quốc hội thông qua, nguyên nhân là do chất lượng thẩm định chưa tốt, thái độ tiếp thu không nghiêm túc vì lợi ích bộ ngành.
Cá biệt là có trưởng ban soạn thảo cho rằng báo cáo thẩm định của Bộ Tư pháp cho rằng là đúng pháp luật rồi thì đại biểu Quốc hội chúng tôi gần như là cấm không được nói là trái pháp luật.
Đến giai đoạn tiếp thu chỉnh lý thì một số bộ ngành chỉ cử cán bộ, thậm chí là cấp phòng sang để chỉnh lý những cái vấn đề mà chúng tôi tiếp thu chỉnh lý thì các vị trả lời chúng tôi là thủ trưởng của chúng tôi không đồng ý.
Cho đến khi tôi gặp trực tiếp cái vị đó, tôi bảo là chúng tôi chỉnh lý luật không phấn đấu tới cái sự đồng ý của đồng chí mà chúng tôi phấn đấu tới cái sự đồng ý của Quốc hội, thì lúc đó cái vị đó mới rút ý kiến.
Cần có một chiến lược lập pháp dài hạn, bài bản hơn, xác định rõ trật tự ưu tiên trong việc ban hành các cái đạo luật, hạn chế tối đa, thậm chí là chúng ta nên bãi bỏ các cái quy định.

Nếu không được khắc phục một cách nghiêm túc sẽ dẫn đến tình trạng luật khung, luật ống như trong thời gian vừa qua.
Bên cạnh đó cần chú trọng chất lượng cán bộ làm công tác xây dựng luật, đồng thời xử lý nghiêm trách nhiệm tập thể cá nhân trong việc triển khai chương trình xây dựng luật, pháp lệnh của Quốc hội.